Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên.
Đoàn đã làm việc về triển khai quyết định kiểm tra của Bộ Chính trị về kết quả thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với thực hiện.
Chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Đoàn đã công bố quyết định của Bộ Chính trị về việc thành lập đoàn kiểm tra.
Tại tỉnh Phú Yên, theo đó sẽ kiểm tra 8 đơn vị.
Lưu ý tập thể Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên, đồng chí Trương Thị Mai nói.
Đây là công tác kiểm tra thường xuyên của Bộ Chính trị.
Trên cơ sở đề cương, các địa phương đơn vị được kiểm tra hoàn thành báo cáo.
Trước ngày 10 tháng 7 năm 2018.
Cần chú ý đánh giá sát tình hình thực tế việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Gắn với chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Qua đó làm rõ tinh thần thái độ phục vụ nhân dân của cán bộ đảng viên.
Nhất là vai trò của người đứng đầu cấp ủy trong giải quyết các vấn đề nổi cộm.
Đánh giá việc kiểm điểm, tự phê bình và xếp loại đảng viên.
Công tác xây dựng Đảng gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và chỉ rõ hạn chế trong việc nêu gương của cán bộ đảng viên.
Thời gian kiểm tra bắt đầu từ ngày 30 tháng 7 đến ngày 19 tháng 8 năm 2018.
Và dự kiến công bố kết quả trong tháng 11 năm 2018.